Được biết, cuối năm 2013, Thành bị đi tù 6 tháng về tội cố ý gây thương tích.
Sau khi mãn hạn tù, Thành bỏ đi lang thang và nghiện ma túy.
Thanh cũng nhiều lần trộm cắp tài sản, đánh đập bố mẹ để dọa lấy tiền.
Ngày 20 tháng 4, khi ông Lưu Văn Phong và cháu Lưu Ngọc Anh 6 tuổi là con trai của Thành đang ngủ.
Thanh đã gọi bố dậy để đòi tiền như mọi lần và đánh đập bố mình.
Sau đó hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn khi Thành đè con trai xuống đất và uy hiếp bố mình.
Trong lúc nóng giận, ông Phong đã dùng dao chém Thành dẫn đến tử vong.
Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ thủ phạm của vụ trộm cắp xe mô tô xảy ra trên địa bàn huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Ngày 22 tháng 4, Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái nhận được tin báo của Công an huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Về một vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Nhận định sau khi gây án, đối tượng có thể tẩu thoát theo hướng Lào Cai Yên Bái.
Công an huyện Yên Bình đã triển khai lực lượng ra soát và điện báo công an các xã dọc tuyến đường này để cùng phối hợp.
Tại khu vực thôn Loan Thượng, xã Tân Hương, huyện Yên Bình, phát hiện một đối tượng nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã lập tức có mặt tiến hành kiểm tra giấy tờ tùy thân, đồng thời yêu cầu đối tượng về trụ sở để làm việc.
Qua khai thác, đối tượng khai tên là Đỗ Công Tuynh, chú tại tỉnh Quảng Ninh.
Bước đầu Tuynh đã khai nhận về hành vi trộm cắp.
Trộm cắp tài sản là hành vi đáng lên án của đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên, có một thực trạng cũng cần phải nói đến ở đây chính là sự lơ là thiếu cảnh giác của người dân.
Đặc biệt là ở vùng nông thôn đã tạo cơ hội cho tội phạm ra tay hành động.
Không chỉ trộm nhà dân, các đối tượng còn nhằm vào các sở, trụ sở ủy ban xã, các trường học ở những nơi vắng người để gây án.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên ANTV tại.
Bình Định.
Mới đây, phòng kế toán của Ủy ban nhân dân xã Cát Tiến, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định bị kẻ trộm đột nhập vào lúc đêm khuya.
Sau khi phá ổ khóa cửa, tên trộm phát hiện có chiếc két sắt nên đã dồn sức đục phá, hòng lấy được nhiều tài sản.
Buổi sáng mai là đây gần tới cửa phòng thì phát hiện là cái ổ khóa phòng là nó bị mất.
Lúc đó mình cứ tưởng là ông chú Dũng có tối trường, ông thường thường đi sớm là ông có mở cửa, là thường chốt cửa lại ông đi đâu vòng vòng đâu đó.
Nhưng mà nhìn trực giác kỹ vô gần thì thấy là cái chốt cửa nó bị đứt.
Xong mới lúc đó mới hốt hoảng, là nghĩ là không phải là chú mở nên là cứ mở cửa, chạy tới mở cửa mình vô trong phòng luôn.
Vô phòng là thấy là phát hiện là tất cả các cửa tủ á, tủ phòng bốn cái tủ á, là bị bung ra hết.
Từ giữa năm 2015 đến đầu năm 2016, các vụ trộm tài sản ở công sở, trường học, vùng nông thôn tỉnh Bình Định liên tục xảy ra.
Những nơi này tuy có nhân viên bảo vệ, song phần lớn còn chủ quan.
Thiếu ý thức cảnh giác với tội phạm.
Lợi dụng điều đó, bọn trộm theo dõi quy luật hoạt động của những người bảo vệ để gây án.
Cá biệt, có vụ chúng đục kết sắt trộm được hơn trăm triệu đồng.
Có vụ chỉ trộm vài bộ máy tính.
Song ở những trường học vùng thôn quê thì đó là tài sản rất giá trị.
Kẻ gian đã lợi dụng cái sơ hở của đồng chí bảo vệ.
Trong lúc là tranh thủ về ăn cơm, kẻ gian đã đột nhập vào trường.
Đã cậy khóa, đã lấy cắp của nhà trường 3 bộ máy vi tính.
Sau khi mà sự việc xảy ra thì đối với xã thì cũng đã sử dụng cái phòng kế toán đó.
Không sử dụng nữa mà chuyển ở phòng toán qua một cái vị trí thuận lợi.
Chuyển qua bên chỗ cái gần cái phòng của công an và xã đội.
Để cho tối là anh em trực là ngủ đó cho nó an toàn.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ nhiều vụ việc.
Đã đề nghị truy tố và các đối tượng đã bị đưa ra xét xử.
Song tình hình trộm cắp ở vùng thôn quê vẫn còn khá phức tạp.
Thực tế đó đòi hỏi các ngành chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa tội phạm trong từng người dân để chủ động ngăn ngừa loại tội phạm này.
Bản tin tiếp tục với một thông tin đến từ Quảng Ngãi.
Sáng nay, Công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi đã tống đạt quyết định khởi tố bị can Nguyễn Minh Trí.
Chú tại huyện Sơn Tịnh về hành vi tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Bắt quả tang Trí đang tổ chức cho 20 con bạc sát phạt dưới hình thức đá gà.
Tại khu vực núi Xà Riêng thuộc thôn Đèo Gió, xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 25 xe máy, gần 30 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Không chỉ phổ biến ở thành thị mà hiện nay đánh lô đề đã lan rộng đến các vùng nông thôn.
Mới đây, Công an huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã triệt phá một ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức này.
Với số tiền lên đến trên 4 tỷ đồng.
Đây là đối tượng Phan Văn Bảy, vừa bị công an huyện Hạ Hòa bắt quả tang.
Khi Bảy đang ghi bán số lô số đề cho một thanh niên ở cùng xã với số tiền gần 2 triệu đồng.
Khi bị cơ quan bắt giữ, Phan Văn Bảy khai nhận.
Chỉ trong một ngày đã ghi bán số lô đề cho một số người trên địa bàn qua tin nhắn điện thoại.
Với tổng số tiền hơn 8 triệu đồng.
Còn đây là hai đối tượng Đinh Thị Thái và Nguyễn Thị Nhị.
Cùng chú xã Yên Kỳ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Vừa bị công an huyện Hạ Hòa bắt giữ về hành vi ghi lô đề.
Khám xét nhà ở của Đinh Thị Thái, cơ quan công an thu giữ gần 11 triệu.
Và một số giấy tờ liên quan đến việc ghi bán số đề.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Nhị.
Cơ quan công an thu giữ 4 bảng đề và gần 140 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Nhị khai nhận.
Cùng chồng là Phùng Ngọc Ánh tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Từ tháng 8 năm 2015 đến nay với số tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.
Hàng ngày tôi ở nhà ghi đề.
Chiều đến thì có ai đến mua số lô đề thì tôi mua.
Và ngoài ra chiều đến tôi còn đi lấy bảng của thư ký đề khác ạ.
Tháng 8 tháng 9 năm 15.
Biết là hai vợ chồng làm là sai trái.
Nhưng mà vì kiếm được đồng tiền nên là tham lam.
Em chỉ ở nhà coi như vậy là nếu ai đến thì em ghi đề.
Lúc nhà vợ em nó đi vắng thì em ghi thay vào đấy thôi ạ.
Trong khi nhiều gia đình khuynh gia bại sản.
Thì chủ đề lại thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Cũng từ đây, các tệ nạn xã hội khác như trộm cắp.
Đánh nhau, gây dối trật tự công cộng, tín dụng đen.
Cũng theo đó mà xuất hiện.
Bằng công tác thực tiễn thì nhận thấy là cái việc đi bán số lô số đề này.
Nó có ảnh hưởng rất lớn đến cái đời sống, cuộc sống hàng ngày của quần chúng nhân dân.
Cái việc số lô số đề này thì hầu hết là cái tiền trúng thưởng của người được.
Người dân được trúng thưởng thì rất ít.
Chủ yếu là các vào tay các thư ký hưởng phần trăm hoặc là chủ đề.
Để ngăn chặn vấn nạn này, bên cạnh việc xử lý thật nghiêm.
Những đối tượng tổ chức đánh bạc dưới mọi hình thức nhằm tạo sức răn đe trong xã hội.
Thiết nghĩ cần sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của các cấp, ngành và của toàn xã hội.
Đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến kiến thức.
Để người dân thấy được tác hại của việc chơi lô đề, tự mình tránh xa tệ nạn này.
Thông tin về một số vụ tai nạn giao thông mới xảy ra sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng nay, một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường DT 745.
Đoạn qua khu phố Phước Thọ, phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe container lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thị xã Đồng Xoài.
Khi đi đến ngã ba chợ Đồng Xoài, bất ngờ xuất hiện chiếc xe đạp do một cụ ông khoảng 70 tuổi điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Cùng lúc này, do có một chiếc xe taxi từ trong hẻm lưu thông ra đường một cách bất ngờ.
Khiến cụ ông phản xạ không kịp, đánh tay lái sang bên trái để tránh.
Tuy nhiên, chiếc container lao tới cùng lúc và đâm thẳng vào đuôi xe đạp, khiến ông cụ bất tỉnh tại chỗ và được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. 37 độ.
Vùng núi phía Tây, các tỉnh thuộc từ Quảng Bình xuống đến Huế, khả năng sẽ còn đạt ngưỡng trên 38 độ.
Tuy nhiên, từ ngày 27, vùng nóng sẽ suy giảm dần và khả năng sẽ chấm dứt hoàn toàn trong ngày 28.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 25 đến ngày 27, mây thay đổi, ngày có nắng.
Ở phía Bắc các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Phú Yên sẽ có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất dao động là từ 36 đến 38 độ. Ở phía Nam, nhiệt độ sẽ thấp hơn từ 33 đến 35 độ.
Nắng và nóng cũng là thời tiết chủ đạo cho khoảng trưa chiều tại các tỉnh thành Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Dự báo tại các tỉnh từ Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, nhiệt độ cao nhất ngày sẽ dao động là từ 33 đến 35 độ.
Tuy nhiên, vào chiều tối, khu vực sẽ có mưa rào và dông vài nơi, cần cảnh giác với gió giật mạnh trong cơn dông.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ trong những ngày tới, tại đây nắng nóng vẫn duy trì trên toàn khu vực với nhiệt độ cao nhất xấp xỉ ngưỡng 37 độ.
Vào chiều tối tại đây sẽ có mưa vài nơi, đến mức nhiệt về đêm và sáng xuống là từ 24 đến 27 độ. Đến đây thì thời lượng.